Sau vụ vỡ hồ chứa chất thải phân bón ở Lào Cai, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã phê duyệt quyết định.
Chi trả hỗ trợ 25 trong 41 hộ dân thuộc diện phải di chuyển ngay do ảnh hưởng của sự cố này.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã phê duyệt quyết định chi trả 24 tỷ đồng, hỗ trợ 25 hộ.
Trong số 41 hộ dân thuộc diện phải di chuyển, số tiền sẽ do công ty cổ phần DAP Lào Cai chi trả.
Trong đó 18 tỷ đồng là đền bù tái định cư, số tiền còn lại thanh toán đất ở cho người dân.
Dự kiến từ ngày năm đến ngày 10 tháng 10, các hộ dân bị ảnh hưởng di chuyển đến nơi ở mới thuộc khu tái định cư thị trấn Phố Lu.
Trong thời gian người dân xây dựng nhà ở mới, công ty cổ phần DAP cam kết hỗ trợ người dân 3 tháng tiền thuê nhà ở.
Tỉnh Lào Cai cũng chỉ đạo cơ quan chức năng tiếp tục ra soát các hộ còn lại trong số 41 hộ bị ảnh hưởng trước ngày 10 tháng 10.